Đà Nẵng vừa có thông báo khẩn tìm người sau khi tiếp tục phát hiện thêm 10 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 5 bệnh nhân là người cùng với bệnh nhân là bảo vệ của tiệm bánh cà phê Bonpas ở đường Điện Biên Phủ.
Ca thuộc diện lấy mẫu liên quan đến bệnh nhân là nhân viên của bảo vệ công ty nhựa Duy Tân.
Như vậy, tính từ khi phát hiện ca mắc cộng đồng ngày 18 tháng 6 đến nay, Đà Nẵng đã có 34 ca covid 19.
Thành phố đang cách ly giám sát 241 trường hợp F1 và 402 trường hợp F2.
Hiện công tác truy vết khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan đến bệnh nhân COVID-19 đang được triển khai hết sức khẩn trương.
Lực lượng chức năng cũng lập chốt các đường vào và ra khu công nghệ cao, các khu công nghiệp để giám sát kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Đối với các phương tiện vận chuyển hàng hóa nguyên liệu, hành khách ra vào.
Trước tình hình phức tạp của đợt dịch này, ban chỉ đạo đã có công tác.

Báo cáo yêu cầu tổ chức cá nhân liên quan đến 31 địa điểm liên quan đến bệnh nhân lập tức liên hệ với cơ sở y tế gần nhất để khai báo và được hướng dẫn các biện pháp phòng dịch.